Mặc dù từ ngày 1 tháng 4, các doanh nghiệp chăn nuôi lớn đã giảm giá heo hơi bán tại cửa trại.
Về mức 70.000 đồng một kg theo như cam kết với chính phủ.
Thế nhưng theo khảo sát tại các chợ ở thành phố Hồ Chí Minh trong hơn một tuần nay.
Giá thịt heo đến tay người tiêu dùng vẫn ở mức rất cao.
Theo ghi nhận của phóng viên, tại chợ đầu mối nông sản thực phẩm Hóc Môn.
Và chợ đầu mối nông sản thực phẩm Bình Điền tp hcm.
Lượng heo hơi về chợ trong mấy ngày qua giảm mạnh.
Có ngày giảm một nửa so với đầu tháng, khiến giá heo mảnh tại chợ bị đẩy giá cao.
Giá heo mảnh giao động từ 100 đến 115 ngàn đồng một ký.
Thịt heo xẻ bán tại chợ Sỉ khá cao.
Sườn non 180 đồng một ký, tăng 20 đồng một ký so với đầu tháng 4.
Nạc dẻo 120 đồng một ký.
Nạc đùi giao động từ 110 đến 130 ngàn đồng một ký, tăng 10 ngàn đồng một ký.
Tại các chợ truyền thống và siêu thị, giá thịt heo giao động từ 130 đến 280 ngàn đồng một ký tùy loại.
Sườn non heo cao nhất 280.000 đồng một ký và thịt ba chỉ rút sườn lên đến 250.000 đồng một ký.
Thịt nạc vai và cốt lết theo mức giá giao động là 180 hai trăm mười ngàn đồng một ký.